Thưa quý vị, để không bị đứt gãy cung cấp hàng hóa thiết yếu, Sở Giao thông Vận tải vẫn tiếp tục cấp mã cho người giao hàng hoạt động nếu đủ các điều kiện theo quy định.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, tính đến nay đơn vị này đã cấp gần 20.000 mã tin nhắn xác nhận cho nhân viên giao hàng bằng xe mô tô và xe hai bánh hoạt động.
Đây là danh sách nhân viên của các đơn vị doanh nghiệp theo tổng hợp của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội phục vụ cung ứng rau củ quả.